Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của nền hành chính công, phục vụ người dân tốt hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai nhiều biện pháp đồng bộ ở các cấp, các lĩnh vực nhằm phát hiện những bất cập hạn chế để kịp thời chấn chỉnh.
Hai giải pháp cơ bản thành phố tập trung là phát huy các nội dung mà người dân hài lòng.
Như cung ứng dịch vụ công và thủ tục hành chính đạt trên 7 điểm, khắc phục các chỉ số dưới 5 điểm.
Như tham gia của người dân ở cơ sở, quản trị điện tử, quản trị môi trường và một số chỉ tiêu cần ưu tiên cải thiện.
Như kiểm soát tham nhũng, trách nhiệm giải trình.
Để đạt được mục tiêu cải thiện năng lực điều hành quản lý của nhà nước, thực thi chính sách và cung ứng dịch vụ công.
Các sở ngành có kế hoạch cải thiện PAPI, mỗi cổng thông tin điện tử là nơi trao đổi thông tin hai chiều.
Lắng nghe trao đổi thông tin với người dân.
Quận huyện nghiên cứu giải pháp nâng cao năng lực điều hành, cung ứng dịch vụ công.
Phấn đấu tỷ lệ giải quyết hồ sơ trễ hạn ngày càng ít hơn, tăng cường trách nhiệm người đứng đầu.
Trong thực hiện các giải pháp cải thiện BABI.
Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể phối hợp giám sát sự hài lòng của người dân.
Ghi nhận ý kiến, kiến nghị của người dân về thực hiện các giải pháp cải thiện PAPI để điều chỉnh kịp thời.